Do nảy sinh ý định đi cướp tài sản nên Tình lấy một phần lưỡi của cây kéo mang theo người rồi đi bộ từ nhà đến trạm xe buýt.
Đến khoảng 12 h 30 phút ngày 24 tháng 11, Tình đón xe ôm của anh Sơn Thành ở phường Vĩnh Phước, thị xã Vĩnh Châu.
Lúc này đối tượng nói với anh Thành là trở về chỗ làm của Tình ở Cống Sầy Lăng.
Đến đoạn đường vắng trên đê quốc phòng, Tình dùng kéo mang sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người xe ôm và yêu cầu anh Thành đưa tiền cho mình.
Trong lúc đang thực hiện, do phát hiện có người chạy xe qua nên Tình đã lấy xe mô tô biển kiểm soát 83P3 41881 của anh Thành chạy khỏi hiện trường.
Anh Thành do bị đâm nhiều nhát nên đã tử vong sau đó. Đến 15 giờ cùng ngày, đối tượng đã đến công an phường Khánh Hòa tự thú.
Hơn 365 kg đạn trì sử dụng cho súng săn cùng với nhiều nguyên liệu máy móc dùng để.
Sản xuất trái phép đạn trì đã bị công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam phát hiện tại nhà của Lê Văn Sở, sinh năm 1958, trú tại xã Hoàng Tây, huyện Kim Bảng vào tối ngày hôm qua 24 tháng 11.
Thời điểm trên, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Kim Bảng Hà Nam phối hợp với công an xã Hoàng Tây huyện Kim Bảng.
Phát hiện bắt quả tang bốn người đang điều khiển các hệ thống máy dập hơi để sản xuất trái phép đạn trì sử dụng cho súng săn tại nhà của Lê Văn Sở.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn
Kg đạn trì, 4,7 nghìn vỏ hộp đựng đạn trì, trên 2,4 tấn trì nguyên liệu, 8 máy dập hơi để sản xuất đạn trì và một số máy móc tăng vật dùng để sản xuất đạn trì.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Sở khai nhận đã mua máy dập hơi và chì tấm nguyên liệu về thuê công nhân thời vụ để sản xuất đạn trì trái phép.
Khi có khách hỏi mua thì mang đi tiêu thụ trên địa bàn toàn quốc. Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 3 ngày tìm kiếm cứu nạn.
Tại thủy điện Rào Trăng 3, giai đoạn 3 dưới lòng sông Rào Trăng đã kết thúc. Đến thời điểm này đã tìm thấy 6 thi thể của các công nhân.
Hiện còn 11 thi thể vẫn đang mất tích. Do điều kiện thời tiết không ủng hộ nên chiều ngày hôm qua, các lực lượng cứu nạn tạm dừng để chuyển qua công tác tìm kiếm giai đoạn 4.
Sau khi sự cố tại thủy điện Rào Trăng Ba vào ngày 12 tháng 10 cho đến nay đã là hơn 40 ngày, các lực lượng tìm kiếm như công an, Bộ Tư lệnh Biên phòng và các lực lượng của sở.
Ban ngành địa phương cùng với lực lượng dân quân tự vệ cơ động của huyện Phong Điền huy động hàng trăm lượt phương tiện và các thiết bị để tổ chức tìm kiếm.
Quá trình tìm kiếm, Ban chỉ đạo tìm kiếm cứu nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba đã vạch ra phương án tìm kiếm theo 4 giai đoạn.
Giai đoạn thứ nhất, khoanh vùng hiện trường, xác định hướng tuyến sạt lở, tổ chức tìm kiếm.
Giai đoạn thứ hai, mở rộng hiện trường tìm kiếm phần trên đất liền.
Giai đoạn 3, tổ chức tìm dưới lòng sông, tiến hành đắp đê quai, nắn dòng, phân thủy, sau đoa tìm kiếm ở dưới lòng sông.
Hiện nay tại hiện trường mực nước của sông Rào Trăng là rất lớn, vì vậy mà giai đoạn 4 xác định phương án tìm kiếm từ hiện trường.
Xuôi về hạ lưu đến ngã ba Tam Dần với chiều dài khoảng 2,5 km, hiện tại rất khó khăn trong việc thi công để tìm kiếm.
Xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, một địa danh mà đến bây giờ khi nhắc lại vẫn gợi nhiều xót xa.
Khi vẫn còn 13 nạn nhân mất tích chưa được tìm thấy, hàng chục ngôi nhà bị lũ cuốn trôi, cuốn theo cả cuộc sống từng rất bình yên của bà con nơi đây.
Ở đó có một người con của dân làng đã tình nguyện ở lại, bám dân, bám bản để cùng nhân dân vượt qua khó khăn, bắt đầu lại một cuộc sống mới.
Dẫu chính gia đình anh cũng phải chịu rất nhiều mất mát đau thương. Đó chính là Thượng úy Lê Minh Phước, trưởng công an xã Trà Leng.
Thượng úy Lê Minh Phước, trưởng công an xã Trà Len.
Huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Gần 20 ngày kể từ khi thảm họa kinh hoàng xảy ra tại vùng quê nghèo này là ngần ấy thời gian anh chưa có một giây phút ngơi nghỉ nào.
Chính bản thân anh cũng đã vĩnh viễn mất đi ba người thân trong gia đình.
Ngôi nhà của anh, của gia đình vợ và cả phòng làm việc của đơn vị cũng đã trôi theo dòng lũ dữ.
Tôi hiện tại bản thân tôi thì.
Mất mẹ vợ là hai cậu mợ của tôi.
Thì mà khi mà tôi tới hiện trường thì lúc đó thì nhìn cái cảnh tan hoang đi thì tôi gạt đi cái đau thương đó.
Khi mà về đây tìm thấy mẹ vợ với cậu mợ của vợ thì tôi có xin chỗ ban chỉ đạo.
Tôi đi chôn cất, sau đó tôi tiếp tục chỉ đạo lực lượng anh em.
Huy động lực lượng anh em.
Tiếp tục tìm kiếm rồi di chuyển bà con, những người còn sống sót thì di chuyển về bệnh viện để tiếp tục cứu chữa, tiếp tục tìm kiếm những người còn mất tích.
Gạt đi nước mắt, nén lại đau thương.
Sau khi chôn cất người thân, anh ngay lập tức quay lại hiện trường để tiếp tục làm nhiệm vụ.
Bởi đối với anh, bà con nơi đây cũng chính là người nhà.
Nỗi đau của họ cũng chính là nỗi đau của anh.
Thực ra thì lúc đó tôi cũng không nghĩ gì nhiều.
Khi mà chứng kiến cái cảnh đó thì tất cả những người mà bị mất tích, những người mà bị thương đó, tôi nghĩ đều là người thân của tôi hết.
Từ cái đó là tôi có động lực để tôi vượt qua.
Không còn nhà.
Không còn nơi làm việc.
Tài sản duy nhất anh còn giữ lại được chính là bộ quân phục đang mặc trên người.
Sau bao ngày cùng đồng đội lăn lộn, ăn ngủ tại hiện trường, bộ quân phục ấy cũng đã lấm lem bùn đất, rời mất bản tên và sờn đi theo nắng gió rượu cao.
Nhưng có lẽ đó là màu áo đẹp nhất của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhân dân ăn cái gì thì mình ăn cái đó thôi.
Ăn chia mình.
Dân ăn chi mình đi đâu mình cũng đi.
Đi theo là bám vô nhân dân, là ở cùng dân, tối ngủ cùng nhân dân để động viên, an ủi cho bà con nhân dân về tư tưởng, về cuộc sống.
Để cùng nhau mà vượt qua những khó khăn, hoạn nạn.
Khi công cuộc tìm kiếm vẫn chưa kết thúc, anh cùng đồng đội lại lo toan với bao nỗi bộn bề. Làm sao để người dân có nhà để ở?

vô ra thủ trưởng đơn vị cho có đồng chí được nghỉ về nhà để phục hồi sức khỏe
Giữ được kẻ gây án, điều tra truy xét. Xin được chuyển sang một thông tin khác. Thưa quý vị, theo thông tin từ Bệnh viện Nhi đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh, bé gái 3 tuổi bị mẹ bạo hành ở quận 12 đang trong tình trạng nguy kịch khó qua khỏi. Cơ quan điều tra đang làm việc với người nhà để làm rõ nguyên nhân vụ việc. Bệnh nhi được người nhà đưa đến bệnh viện quận 12 Thành phố Hồ Chí Minh cấp cứu trong tình trạng có nhiều vết thương trên cơ thể. Người nhà khai bé bị té cầu thang nên bầm mắt và ói. Sau khi sơ cứu, các bác sĩ đã chuyển bệnh nhân đến bệnh viện Nhi đồng 2. Tại đây, bác sĩ phát hiện bé bị tụ máu não, chấn thương sọ não, rối loạn tri giác, mất phản xạ ánh sáng, đồng thời đồng tử giãn. Bên cạnh đó, bé gái cũng có nhiều vết bầm tím ở vùng ngực, lưng hông trái, chảy máu tay phải, bầm tay trái và hai mắt, xuất huyết não.

dẫu biết con đường trở lại ấy hẳn sẽ còn rất dài nhưng với anh phước cũng như bà con nơi đây